Cùng với nhiều địa phương trên cả nước, thời gian gần đây Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái liên tiếp triệt phá bắt giữ nhiều vụ vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, quả thuốc phiện với số lượng lớn trên địa bàn. Vụ án có số lượng heroin lớn nhất từ trước đến nay.
Công an tỉnh Yên Bái bắt giữ là vụ vận chuyển 20 bánh heroin, 387 viên hồng phiến cùng nhiều tang vật khác do đối tượng Giàng A Đua, sinh năm 1979 vận chuyển trái phép vào những ngày cuối năm 2017. Bên cạnh hoạt động tội phạm về ma túy thì tình trạng tái trồng cây thuốc phiện trong thời gian qua cũng có nhiều diễn biến phức tạp khi các
công an tỉnh yên bái liên tiếp triệt phá bắt giữ nhiều vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy quả thuốc phiện với số lượng lớn trên địa bàn